Vào khoảng 13 giờ chiều nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại khu vực lò sấy gỗ.
Tại xưởng sản xuất của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại và dịch vụ Việt Gia.
Số 458 Lê Thánh Tôn, phường Hội Phú, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Theo thông tin ban đầu, khi các công nhân đang chuẩn bị bước vào giờ làm việc.
Thì phát hiện khói bốc lên từ khu vực lò xấy gỗ.
Ngọn lửa bắt đầu cháy mạnh khi bên trong đang có nhiều vật liệu dễ cháy.
Và có nguy cơ cháy lan sang các khu vực khác.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Gia Lai.
Đã huy động 4 xe chữa cháy cùng 40 cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường dập lửa.
Do thời tiết hành khô và cùng với nhiều vật liệu dễ cháy.
Nên một lò sấy đã bị thiệt hại nặng sau hỏa hoạn.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, ngọn lửa đã được khống chế hoàn toàn.